Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh vừa ký ban hành công điện số 27 CDUBNG.
Về việc tăng cường thực hiện các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong dịp Tết Dương lịch và đầu năm mới hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu các sở ban ngành đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm.
Các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Yêu cầu thực hiện nghiêm quy định 5K, không để phát sinh tình trạng tập trung đông người trên địa bàn.
Kiên trì tuyên truyền vận động người dân có việc thực sự cần thiết thì mới ra ngoài.
Các địa phương cần duy trì thường trực 24 trên 24 trên 7 các đội phòng chống dịch cơ động.
Tại các cơ sở y tế, bảo đảm xử lý nhanh, kịp thời các tình huống dịch bệnh xảy ra.
Thành phố cũng yêu cầu các địa phương đẩy nhanh tiến độ hoàn thành tiêm chủng mũi 1, mũi 2.
Và mũi tiêm bổ sung cũng như là mũi tiêm nhắc lại vaccine phòng covid mười chín cho các đối tượng.